Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về chiến công xuất sắc của các lực lượng công an.
Trong khám phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Sử dụng súng quân dụng giết người gây xôn xao dư luận tỉnh Hà Nam xảy ra vào ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Chuyên án thành công là do sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ.
Nỗ lực không mệt mỏi của các lực lượng thuộc Tổng cục Cảnh sát, Tổng cục An ninh và Công an tỉnh Hà Nam.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nam.
Khoảng 15 giờ 18 phút ngày 4 tháng 7 năm 2016, tại tổ dân phố Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Một đối tượng đã dùng súng bắn nhiều phát làm anh Lê Hữu Trí, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Trí tử vong.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Giám đốc Công an tỉnh.
Và thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã có mặt tại hiện trường.
Đồng thời chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an thành phố Phủ Lý khám nghiệm hiện trường.
Khẩn trương điều tra, truy xét đối tượng theo dấu vết nóng.
Xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án.
Đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Trung là trưởng ban chuyên án.
Đã chỉ đạo các lực lượng công an trong tỉnh tiến hành tập trung điều tra làm rõ vụ án.
Sau một thời gian.
Nắm tình hình địa bàn và rà soát tất cả các loại đối tượng hình sự, ma túy trên địa bàn.
Đấy thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã dựng được nhiều nhóm đối tượng có những cái biểu hiện và mâu thuẫn với nạn nhân Lê Hữu Trí.
Trước tính chất phức tạp của vụ án.
Đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát đã trực tiếp về Hà Nam để chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Hà Nam.
Thành lập ban chỉ đạo, ban chuyên án, khẩn trương điều tra, phá án.
Công tác điều tra vụ án cũng luôn nhận được sự quan tâm, chỉ đạo thường xuyên, sát sao.
Của các đồng chí trong Thường trực Tỉnh ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Và sự giúp đỡ của công an các đơn vị địa phương.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, Cục Cảnh sát Hình sự.
Ban chỉ đạo chuyên án và ban chuyên án do Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam làm trưởng ban.
Đã chỉ đạo toàn thể cán bộ, chiến sĩ được huy động tham gia điều tra vụ án.
Đã không quản khó khăn, vất vả, hiểm nguy, không một ngày nghỉ, bám sát các tuyến, địa bàn.
Triển khai nhiều mũi truy lùng thủ phạm.
Cán bộ chiến sĩ đã phải tập trung nhiều thời gian, công sức, trí tuệ, thu thập, phân tích.
Sàng lọc hàng nghìn thông tin, mối quan hệ phức tạp của nạn nhân và các đối tượng nghi vấn.
Để quyết tâm tìm ra manh mối vụ án.
Sau đúng 1 tháng 3 ngày, ban chuyên án.
Đã bắt ba đối tượng gồm Nguyễn Sĩ Đạt, Lê Thái Duy, Lê Việt Hoàn.
Cùng trú tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Đồng thời thu giữ các bộ phận của khẩu súng K54 là công cụ gây án và các vật chứng liên quan.
Các đối tượng khai nhận xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Đạt đã lên kế hoạch chuẩn bị súng và thuê Hoàn giết anh Trí với giá 500 triệu đồng.
Cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự là dưới sự chỉ đạo của ban chuyên án.
Ban giám đốc công an tỉnh cùng lãnh đạo phòng.
Tất cả các đồng chí đều rất là tận tụy.
Làm việc ngày đêm không quản khó khăn.
Hơn một tháng trời, có rất nhiều đồng chí là nhà gần.
Tuy nhiên không về nhà một buổi nào. Đấy.
Ngày đêm, bất kể ngày đêm, có thể 2, 3 giờ sáng có.
Tiến đều vẫn tiến hành rà soát các thứ, đi rất là nhiều tỉnh.
Có thể nói là đã đi đến gần 20 tỉnh để trên địa bàn phía Bắc.
Để xác minh điều tra cái vụ án này.
Từ vụ án này, một lần nữa khẳng định lực lượng công an tham gia ban chuyên án.
Đã có sự phối hợp chặt chẽ, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến các biện pháp trinh sát.
Và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Sau khi bắt được đối tượng gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã đấu tranh quyết liệt ngay từ đầu.
Để nhanh chóng làm rõ hành vi, động cơ, mục đích phạm tội của đối tượng gây án.
Chuyên án thành công.
Niềm vui không chỉ đến với các cán bộ chiến sĩ.
Tham gia ban chuyên án, mà nó còn là niềm vui chung của toàn xã hội.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các tầng lớp nhân dân ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao.
Chiến công đặc biệt xuất sắc này.